Qua trình báo của một người dân về việc con gái ông bị các đối tượng côn đồ khống chế, ép làm tiếp viên tại quán karaoke Hoàng Gia, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Ngay sau đó, công an đột kích phát hiện 8 cô gái trẻ đang bị giam lỏng. Phần lớn trong số này là người đồng bào dân tộc thiểu số.
Qua điều tra, các cô gái khai nhận bị Tiên ép làm tiếp viên, Tiên thường xuyên đe dọa đánh đập các cô gái.
Công an xác định trong quá trình điều hành, Tiên nghi ngờ chị NTT có quan hệ riêng với khách bên ngoài quán karaoke Hoàng Gia.
Tiên và một đối tượng khác dùng tay, chân, gậy gỗ đánh đá vào người chị T.
Chưa dừng lại ở đó, Tiên bắt chị T cởi bỏ quần áo, rồi đứng trên vũng nước, dùng điện chích vào người chị T nhiều lần, gây thương tích nặng.
Đối tượng còn buộc các cô gái khác phải chứng kiến cảnh chị T bị tra tấn.
Nhiều nạn nhân cho biết trước khi được đưa về Quảng Ngãi, họ từng làm việc cho Tiên tại tỉnh Bình Dương.
Tại đây nhiều cô gái bị Tiên đánh đập hành hạ.
Một nạn nhân bỏ trốn bị Tiên bắt được và chặt ngón tay.
Do đó các cô gái đều khiếp sợ, buộc phải nghe theo lời Tiên về Quảng Ngãi, tiếp tục làm tiếp viên quán karaoke.
Ngoài việc đánh đập, Phạm Ngọc Tiên còn giữ chân nạn nhân bằng các khoản nợ với lãi suất cao.
Một nạn nhân cho biết chỉ vay của Tiên 5 triệu đồng, thế nhưng 3 tháng sau số tiền nợ đã lên đến 80 triệu đồng.
Khi bị bắt, Phạm Ngọc Tiên bị công an tỉnh Quảng Ngãi khởi tố để điều tra xét xử.
Thế nhưng trong thời gian được tại ngoại, Tiên đã bỏ trốn.
Tháng 1 năm 2023, công an ra quyết định truy nã đặc biệt đối với Phạm Ngọc Tiên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình ngày 7 tháng 3 cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Vũ Ngọc Tý.
Sinh năm 1985, ngụ phường Thiệu Khánh, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Là Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Vàng bạc Đá quý ATV.
Để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo Công an tỉnh Ninh Bình, khoảng đầu năm 2020, Vũ Ngọc Tý nổ bản thân có mối quan hệ họ hàng.
Với một số lãnh đạo cấp cao của chính phủ và các bộ ban ngành trung ương.
Nên đã có được 6,8 hectare đất có giá trị cao tại phường Đông Thành, thành phố Ninh Bình.
Với thủ đoạn trên, Tý đã đề nghị ông L H Thờ, ngụ phường Tân Thành, thành phố Ninh Bình.
Đưa 5,6 tỷ đồng để đi ngoại giao và nộp thuế thì sẽ được Tý chia cho 1,5 hectare đất.
Tin tưởng Vũ Ngọc Tý, ông Thờ đã nhiều lần chuyển tiền với tổng số tiền lên tới 8,2 tỷ đồng.
Sau đó ông Thờ được Tý đưa cho 4 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Biết mình bị lừa, ông Thờ đã trình báo công an.
Cũng theo Công an tỉnh Ninh Bình, hiện Vũ Ngọc Tý đang chấp hành bản án treo có thời hạn 36 tháng.
Thời gian thử thách 60 tháng, từ ngày 27 tháng 5 năm 2022 về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hiện vụ án đang được công an tỉnh Ninh Bình tiếp tục điều tra làm rõ.
Chiều qua 7 tháng 3, lực lượng chức năng tỉnh Bình Phước tiến hành trục vớt thi thể, khám nghiệm hiện trường.
Vụ người đàn ông trôi trên sông Bé.
Trước đó trưa cùng ngày, người dân phát hiện thi thể trôi trên sông Bé đoạn cầu Nhà Bích.
Thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước nên trình báo cơ quan chức năng.
Nhận được tin báo, công an tỉnh Bình Phước nhanh chóng tới hiện trường.
Sau khi trục vớt lên bờ, thi thể người đàn ông được chuyển đến nhà xác để phục vụ công tác điều tra.
Và làm thủ tục bàn giao cho gia đình.
Nạn nhân tên VV quê ở Thanh Hóa, mở văn phòng đầu tư kinh doanh bất động sản trên địa bàn tỉnh Bình Phước.
Trước khi tìm đến cái chết, người đàn ông đã viết và để lại bức thư gửi lời xin lỗi đến người thân.
Nói về sự bế tắc trong công việc.
Trong thư, người đàn ông liệt kê những chi tiết khoản góp vốn đầu tư bất động sản và mong đối tác thông cảm.
Cơ quan chức năng địa phương đang điều tra làm rõ vụ việc.
Qua công tác nghiệp vụ, lực lượng trinh sát thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Lào Cai đã phát hiện một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy xuyên quốc gia.
Từ Lào qua các tỉnh về Lào Cai, tiêu thụ hoặc trung chuyển sang nước thứ ba với số lượng lớn.
Tổ công tác của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai đã tổ chức vây bắt đối tượng.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, đối tượng khai nhận là Giàng A Mùa, sinh năm 2001.
Trú tại bản Khò Hồng, xã Trường Xuân, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Mùa khai nhận ma túy của một người Lào tại biên giới Việt Nam Lào.
thuộc khu vực xã Trường Xuân, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Sau đó Mùa mang ba lô chứa số ma túy trên, di chuyển bằng xe mô tô theo hướng đi xã Bản Xèo, huyện Bát Sát.
Trong khi dừng xe ven đường để đợi người tới lấy ma túy và giao số tiền 2 tỷ đồng.
Thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường 10 bánh heroin, 24.000 viên ma túy tổng hợp và một số tài liệu khác có liên quan.
Thông tin từ tỉnh Lào Cai cho biết, trong lúc khống chế đối tượng, do trời tối, đồi dốc nhiều đá nhọn, trơn trượt.
Đại úy Trần Quang Huy, Phó đội trưởng thuộc phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai.
Đã bị ngã dẫn đến chấn thương. Thế nhưng tổ công tác vẫn quyết tâm bắt giữ đối tượng thành công.
Chiều qua 7 tháng 3, Đại tá Trần Quốc Huy, Phó Giám đốc Công an tỉnh Lào Cai đã đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai.
Thăm hỏi, tặng quà và biểu dương tinh thần dũng cảm đấu tranh với tội phạm ma túy của Đại úy Trần Quang Huy.
Tháng 3, thông tin từ Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, đơn vị đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can của cơ quan cảnh sát điều tra.
Cung cấp đối với Lữ Văn Dũng, sinh năm 2003, chú xã Mỹ Lý, huyện Kỳ Sơn, về tội giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Theo điều tra ban đầu, Dũng và chị HTC sinh năm 2008, chú huyện Kỳ Sơn, có quan hệ yêu đương với nhau.
Trưa ngày 5 tháng 5 năm 2023, Dũng đến nhà bạn gái chơi và có quan hệ với chị C.
Đầu tháng 1 năm 2024 vừa qua, chị C sinh con, nhận thức được hành vi của mình là sai, ngày 26 tháng 2 Dũng đến công an huyện Kỳ Sơn để tự thú.
Cơ quan chức năng xác định thời điểm Dũng thực hiện hành vi giao cấu với chị C, nạn nhân mới 15 tuổi.
Kết quả giám định ADN cho thấy Dũng và con chị C có quan hệ cha con.
Hiện công an Kỳ Sơn đang tạm giam Lữ Văn Dũng để tiếp tục điều tra vụ việc.